Mua bán trái phép 10 bánh heroin, một đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Mộc Châu, Vân Hồ, đồn biên phòng Triềng Sơn Mộc Châu và Cục Hải quan Sơn La bắt quả tang.
Đối tượng là Mùa A Thảo, chú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Ngoài 10 bánh heroin, tổng trọng lượng hơn 2,8 kg, lực lượng chức năng còn thu giữ một số vật chứng liên quan khác.
Thảo khai nhận mua số ma túy trên từ bên kia biên giới về để bán kiếm lời, đang trên đường mang đi bán thì bị phát hiện bắt giữ.